Tại Hà Nội, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Theo báo cáo của Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Bộ Nội vụ trong năm 2018.
Công tác thi đua khen thưởng có nhiều chuyển biến tích cực, nhiều phong trào được triển khai hiệu quả.
Bám sát các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhiều hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc được tổ chức.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số phong trào thi đua khen thưởng còn mang tính chất hình thức.
Chưa thực sự tạo được động lực thúc đẩy việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của bộ ngành, địa phương.
Công tác tuyên truyền nhân rộng các điển hình tiên tiến chưa đáp ứng yêu cầu đề ra.
Do đó, trong năm 2019, toàn ngành tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế, chính sách về thi đua khen thưởng.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng, chuẩn bị tổ chức đại hội thi đua.
Hội nghị điển hình tiên tiến các cấp tiến tới Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.